Những năm qua, nguồn vốn ngân hàng chính sách xã hội luôn là đòn bẩy giúp người nghèo trên địa bàn tỉnh Bình Phước vươn lên thoát nghèo.
Sự đồng hành của Ngân hàng Chính sách trong việc triển khai có hiệu quả các nguồn vốn vay ưu đãi.
Tạo điều kiện cho người nghèo tiếp cận với nguồn vốn để đầu tư vào sản xuất kinh doanh, cải thiện đời sống.
Thật sự là một trong những giải pháp căn cơ và thiết thực góp phần giảm nghèo bền vững ở địa phương.
Chỉ có gần 2 hectare trồng điều, sen ca cao, nhưng với gia đình ông Phan Hùng Tính.
Việc chăm sóc mảnh vườn này cũng là một vấn đề khó khăn bởi kinh tế của cả gia đình chỉ trông chờ vào nó.
Muốn đầu tư thêm để nâng cao năng suất thì lại không đủ vốn.
Vì vậy, nguồn vốn 40 triệu đồng được vay từ ngân hàng Chính sách xã hội là nguồn trợ lực lớn.
Để ông giải tỏa áp lực và mạnh dạn đầu tư phát triển kinh tế gia đình.
Chúng tôi nếu như không được hỗ trợ từ ngân sách xanh, nguồn vốn ngân sách xã hội thì chúng tôi toàn phải mua phân.
Các đại lý mua thiếu, mua trả chậm, mua lãi.
Thế nên là từ đó cho cái nguồn đầu tư nó không đảm bảo.
Thứ nhất là không đủ lượng phân để đầu tư, mà nhất là đầu tư nhỏ giọt.
Vì sợ là sau khi mình đầu tư xong như vậy mà đến lúc mùa màng nó không thất.
Nó không đảm bảo cho thì không đủ tiền trả người ta là rất khó khăn.
Bên xã có thì vay nguồn vốn này để về có 12 triệu thì để đào giếng và xây nhà vệ sinh rồi. Chung lúc trước thì.
Chương trình nhà vệ sinh nó chưa có thì nó cũng không có sự thoải mái.
Thì cho nên giờ có thì có số tiền này sẽ về xây nhà vệ sinh cho nó sạch sẽ môi trường.
Phong trào nông dân vay vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Bình Phước hiện đang tăng cao kỷ lục.
Hiện chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội Bình Phước đang có tổng dư nợ nguồn vốn hơn 1.800 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn trung ương chiếm hơn 1.700 tỷ đồng.
Nguồn vốn nhận ủy thác tại địa phương hơn 73 tỷ đồng.
Đây là nguồn vốn hữu dụng, kích thích sản xuất, góp phần xóa nghèo ở địa phương.
Tôi vay được là hai lần.
Nhưng mà C4 này thì cũng xây dòng trong chăm sóc rẫy vườn tược của mình thôi.
Và cái lãi suất thì nói chung là phù hợp so với bà con nông dân ở đây.
Chương trình tín dụng cho vay ưu đãi hộ nghèo hiện vẫn là một trong những chương trình tín dụng ưu đãi.
Có số khách hàng và tổng mức dư nợ cao nhất so với các chương trình tín dụng ưu đãi khác.
Vì vậy, bên cạnh sự tiếp vốn và quản lý nguồn vốn có hiệu quả của ngân hàng.
Thì cũng cần có sự vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành địa phương.
Trong việc ứng dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Chuyển đổi mô hình cây trồng vật nuôi phù hợp với từng địa phương.
Nhằm sử dụng có hiệu quả nguồn vốn, góp phần nâng cao đời sống người dân.
Tiến tới giảm nghèo bền vững.